Và chiều nay ngày 24 tháng 1, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tiến hành tuyên án phúc thẩm.
Đối với cựu Bộ trưởng Công Thương Vũ Huy Hoàng và ba bị cáo có đơn kháng cáo là các ông Phan Trí Dũng.
Cựu vụ trưởng công nghiệp nhẹ, Bộ Công Thương; Lâm Nguyên Khôi, cựu Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Tp hcm và Lê Quang Minh, cựu trưởng phòng phát triển hạ tầng, Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm.
Theo đó, tất cả 4 bị cáo có kháng cáo đều được tòa phúc thẩm tuyên giảm án. Cụ thể, bị cáo Vũ Huy Hoàng.
Được giảm 1 năm tù, phải chấp hành bản án 10 năm tù. Bị cáo Phan Trí Dũng được giảm 1 năm tù.
Phải chấp hành bản án 8 năm tù. Bị cáo Lâm Nguyên Khôi và Lê Quang Minh mỗi người được giảm 6 tháng tù giam.
So với bản án sơ thẩm nên cùng nhận mức án 3 năm tù. Theo nhận định của hội đồng xét xử, các bị cáo đã tuổi cao.
Sức yếu, có nhiều bệnh.
Ngoài ra, các bị cáo phạm tội do nhận thức chứ không vì động cơ vụ lợi, do đó có cơ sở để giảm án cho các bị cáo.